Ngày 30 tháng 8, Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh Hà Nam tổ chức lễ tổng kết và trao giải cuộc thi.
Tìm hiểu về triển khai thực hiện chỉ thị 40 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với tín dụng chính sách xã hội, trải qua các vòng sơ khảo từ cấp cơ sở.
Ban tổ chức cuộc thi cấp tỉnh Hà Nam đã tập hợp được 856 bài dự thi của cán bộ viên chức lao động.
Ngân hàng Chính sách Xã hội, hội viên, đoàn viên của 4 tổ chức chính trị xã hội được ủy thác.
Và các đối tượng hưởng thụ từ các chương trình cho vay của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Dựa trên kết quả chấm thi của ban giám khảo, ban tổ chức cuộc thi đã trao một giải nhất, một giải nhì, bốn giải ba và sáu giải khuyến khích.